Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành quyết định về việc giao nhiệm vụ phối hợp tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo giao các trường đại học, học viện, cao đẳng có nhóm ngành đào tạo giáo viên.
Phối hợp với các cơ quan giáo dục và đào tạo tại địa phương tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo đúng quy định của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông hiện hành.
Các sở giáo dục và đào tạo, Sở Giáo dục, Khoa học và Công nghệ tỉnh Bạc Liêu chủ trì cụm thi phối hợp với các trường có tên trong danh sách.
Tổ chức in sao đề thi, coi thi, chấm thi, thông báo kết quả thi phúc khảo, xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và báo cáo kết quả thi.
Kết quả xét công nhận tốt nghiệp về Bộ Giáo dục và Đào tạo theo quy định của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.